Tại tỉnh Phú Yên, Hiệp hội các trường đại học và cao đẳng Việt Nam phối hợp với Viện Nghiên cứu Phát triển Phương Đông.
Tổ chức tọa đàm khoa học đổi mới tư duy phát triển giáo dục đại học Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.
Đây là cơ sở cho cuộc nghiên cứu trong 2 năm 2019 và 2020 về giáo dục Việt Nam.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu cho rằng sau 6 năm thực hiện nghị quyết 29 về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Bên cạnh kết quả đạt được, vẫn còn nhiều bất cập, còn thiếu những điều cốt lõi để làm cuộc đột phá.
Cải cách toàn diện cho nền giáo dục, nhất là giáo dục đại học Việt Nam.
Tọa đàm lần này nhằm đổi mới các tư duy về quản lý nhà nước với giáo dục đại học.
Hệ thống và mô hình tổ chức đào tạo đại học, tự chủ đại học, quốc tế hóa đại học ở Việt Nam.
Và đổi mới tư duy về người thầy trong giáo dục đại học.
Tập trung nghiên cứu sâu để có đóng góp thiết thực hơn với Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Về việc đột phá đổi mới tư duy phát triển giáo dục đại học Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.